Đặc biệt, một sự kiện đáng chú ý sẽ được diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng năm 2022 sẽ được chính thức diễn ra tại khu vực phố đi bộ.
Bên Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội với sự tham gia của hơn 400 nghệ sĩ, chiến sĩ đến từ nhiều quốc gia.